Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra kết luận điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh, công ty Tân Hoàng Minh.
Và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Bị can Đỗ Anh Dũng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng bị truy tố với ông Dũng còn có bị can Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Công ty Đầu tư Bất động sản Ngôi Sao Việt, Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Công ty Khách sạn Soleil.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch kiêm Giám đốc Công ty Cung điện Mùa Đông, Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Phùng Thế Tính, nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán Công ty Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, xác định Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo Đỗ Hoàng Việt.
Và cùng với Việt phân công chỉ đạo, ủy quyền các bị can, các cá nhân liên quan tại Tân Hoàng Minh sử dụng pháp nhân ba công ty.
Gồm Ngôi Sao Việt, Soleil và Cung điện Mùa Đông để thực hiện hành vi gian dối trong việc phát hành, mua bán trái phiếu.
Có 9 đợt trái phiếu đã được Tập đoàn Tân Hoàng Minh phát hành trái quy định pháp luật với tổng giá trị 10.300 tỷ đồng.
Để huy động tiền của nhà đầu tư nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Tân Hoàng Minh đã tổ chức một phần lớn trái phiếu doanh nghiệp của các công ty con, sau đó bán lại cho nhà đầu tư cá nhân.
Thông qua hình thức ký kết hợp đồng hợp tác đầu tư, chiếm đoạt số tiền hơn 8 tỷ đồng.
Quá trình điều tra đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng.
Khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án, đảm bảo thi hành án, hoàn trả cho.